Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy căn hộ tại chung cư Moonlight Boulevard số 510 đường An Dương Vương, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm cho biết đã xử lý, ngăn chặn kịp thời vụ hỏa hoạn.
Và xác định nguyên nhân dẫn đến vụ cháy là do chập điện.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện căn hộ ở tầng 11 Block C của chung cư Moonlight Boulevard, số 510 đường An Dương Vương.
Phường An Lạc, quận Bình Tân bất ngờ xảy ra hỏa hoạn, khói bốc nghi ngút.
Phát hiện sự việc, các hộ xung quanh gọi báo ban quản lý tòa nhà và phối hợp với lực lượng bảo vệ để tiếp cận dập lửa.
Khi chuông báo cháy vang, hàng trăm cư dân lo sợ cháy lan đã ôm đồ đạc di tản xuống sảnh chung cư bằng thang bộ.
Lực lượng chữa cháy quận Bình Tân điều động phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường và nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng làm nhiều tài sản bên trong căn hộ bị hư hại.
Nguyên nhân vụ cháy bước đầu được xác định do chập điện quạt máy.
Được biết hồi tháng 9, một căn hộ ở Block A của chung cư này cũng xảy ra cháy lớn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.